Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã hoàn tất điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố vụ VN Pharma buôn lậu thuốc tân dược, trong đó có thuốc điều trị ung thư.
Mà Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh từng đưa ra xét xử qua hai phiên sơ thẩm và phúc thẩm.
Tất cả 12 bị cáo bị đề nghị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Trong đó, Chủ tịch Tổng Giám đốc VN Pharma Nguyễn Minh Hùng bị chuyển sang tội danh làm giả thuốc chống ung thư.
Trước đó ngày 17 tháng 7 năm 2017, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Sau phiên sơ thẩm, Viện Kiểm sát cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng như các bị cáo đã có kháng nghị cho rằng vụ án còn lọt người lọt tội.
Ngày 19 tháng 10 năm 2017, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã đưa vụ án ra xét xử phúc thẩm.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, công tố viên nêu quan điểm cho rằng bản án sơ thẩm đã bỏ lọt tội.
Vụ án diễn ra cho thấy có tổ chức làm giả giấy tờ hồ sơ rất tinh vi.
Có sự phân công rành mạch, vì vậy cần xem xét hành vi làm giả giấy tờ tài liệu của những người liên quan.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát cho rằng cần phải xem xét lại trách nhiệm của Cục Quản lý Dược trong cấp phép.
Viện Kiểm sát xác định chính sự tắc trách trong việc cấp phép của Cục Quản lý Dược có quan hệ nhân quả đối với vụ án.
Thẩm phán tuyên hủy toàn bộ bản án sơ thẩm, trả hồ sơ điều tra lại vụ buôn lậu và làm giả hồ sơ giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sáng ngày 30 tháng 10 năm 2017, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ buôn lậu làm giả con dấu xảy ra tại công ty cổ phần VN Pharma.
Kết thúc phiên tòa, bản án tuyên hủy toàn bộ bản án sơ thẩm, trả hồ sơ điều tra lại.
Tiếp nhận hồ sơ, cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành điều tra và nay có kết luận điều tra như nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa hoàn tất kết luận điều tra và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đề nghị truy tố 5 bị can trong vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Bị can gồm Nguyễn Kim Hưng tức Hưng Kính, sinh năm 1963, trú tại phố Hàng Đậu, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên cùng 4 nhân viên tổ bốc dỡ số 2.
Từ đơn tố giác của vợ chồng chị Nghiêm Thúy Nga và anh Hoàng Anh Hà, trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội.
Về việc hộ kinh doanh của gia đình bị Nguyễn Kim Hưng và bốn nhân viên trong tổ bốc dỡ số 2.
Có hành vi cưỡng đoạt tài sản của gia đình với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định từ ngày 14 tháng 3 năm 2018 đến ngày 1 tháng 9 năm 2018.
Lợi dụng công việc của mình và sử dụng nhiều thủ đoạn.
Năm đối tượng trên đã chiếm đoạt hơn 28 triệu đồng của chị Nga và anh Hà.
Trong đó, Hưng là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Còn về việc gia đình chị Nga tố cáo Hưng chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Thì hiện không đủ căn cứ để truy cứu trách nhiệm hình sự đối với Hưng.
Về số tiền chiếm đoạt nói trên.
Cơ quan điều tra đã tách tài liệu để điều tra làm rõ và xử lý sau.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Và công an huyện Tương Dương vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Vùng biên giới có sử dụng vũ khí nóng, bắt giữ một đối tượng cầm đầu.
Thu giữ nhiều vũ khí và ma túy.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Cụ thể vào lúc 12 h 45 phút hôm nay.
Tại khu vực rừng núi thuộc bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành tấn công vũ trang, triệt xóa tụ điểm.
Lập lán để tổ chức mua bán trái phép chất ma túy.
Có sử dụng vũ khí nóng, bắt đối tượng Lô Văn Thi.
Sinh năm 1963, trú tại bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một khẩu súng côn.
Một khẩu súng bắn đạn hoa cải tự chế, một quả lựu đạn và một số lượng ma túy các loại.
Tại tỉnh Bình Định, từ tin báo của nhân dân, cảnh sát phòng chống ma túy.
Công an tỉnh Bình Định đã phát hiện tại căn hộ B714, trung cư Somina.
Trên đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn, đang tàng trữ khoảng 16 gam ma túy đá.
Và nhiều viên thuốc lắc. Ba đối tượng gồm Phạm Quang Tú, Nguyễn Thái Sơn.
Và Nguyễn Văn Trúc cùng chú tại thành phố Quy Nhơn đã bị cơ quan chức năng.
Bắt giữ để phục vụ công tác điều tra. Bước đầu xác định Phạm Quang Tú là đối tượng.
Cầm đầu trong đường dây ma túy này, chỉ riêng trong ngày 7 tháng 5, Tú đã chi.
tám triệu đồng mua ma túy rồi chia lẻ bán cho các con nghiện.
Thưa quý vị và các đồng chí, tội phạm ma túy đang có xu hướng lợi dụng các doanh nghiệp.
Xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa có uy tín trong nước để có thể vận chuyển ma túy.
Chót lọt vào Việt Nam và ra nước ngoài. Đó là nhận định chung của.
Lực lượng chức năng trong buổi tọa đàm "Cuộc chiến chống ma túy, thấy gì từ những vụ án khủng?"
Được Cổng Thông tin Chính phủ tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Lý giải về nhận định này, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng phòng chống ma túy.
Bộ đội Biên phòng cho rằng Việt Nam hiện là quốc gia đang trong quá trình hội nhập và phát triển.
Hoạt động giao thương buôn bán giữa các nước cũng có những cơ chế đặc thù giúp khích lệ nền kinh tế phát triển.
Đây cũng là một trong những kẽ hở hiện nay để tội phạm ma túy có cơ hội hoạt động, lợi dụng chính những doanh.
Nghiệp có uy tín lâu năm tìm cách trà trộn ma túy vào các mặt hàng xuất nhập khẩu như thực phẩm, quần áo.
Và các hàng gia dụng khác để tuồn vào Việt Nam và đi các nước thứ ba.

Triển toàn diện các lĩnh vực văn hóa xã hội. Thế ở phần chê thì lại nêu là văn hóa xã hội còn nhiều tồn tại hạn chế. Cũng trong phiên thảo luận hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã thảo luận xung quanh một số vấn đề khác trong báo cáo của Chính phủ như tình trạng bạo lực học đường, vấn đề phát triển hạ tầng giao thông, câu chuyện chuyển giá, nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Tại Hà Nội sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 4, triển khai nhiệm vụ trọng tâm tháng 5 năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác công an tháng 4 năm 2019, Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an nêu rõ.
Tháng 4, trước tình hình thế giới, khu vực, trong nước có những diễn biến mới, đan xen phức tạp cả thời cơ, thuận lợi và nguy cơ tác động đến Việt Nam.
Công an các đơn vị địa phương đã chấp hành nghiêm các chỉ đạo của Bộ, tích cực tham mưu và đề xuất các giải pháp.
Góp phần vào sự thành công của các chuyến thăm cấp cao, tham dự hội nghị quốc tế của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Phối hợp chuẩn bị tốt các nội dung trả lời kiến nghị của cử tri, chất vấn của đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tích cực triển khai các biện pháp, giải pháp đảm bảo tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, xã hội quan trọng.
Nhất là dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và kỷ niệm 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Tấn công chấn áp có hiệu quả tội phạm tàng trữ, mua bán, vận chuyển ma túy, triệt phá nhiều đường dây ma túy lớn xuyên quốc gia.
Tập trung xử lý tội phạm tín dụng đen, buôn lậu xăng dầu, tội phạm xâm hại trẻ em.
Chủ động phối hợp, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Công tác tuyên truyền phòng ngừa tội phạm được tăng cường, góp phần gian đe phòng ngừa tội phạm.
Trong tháng, lực lượng công an đã triệt phá 154 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý 719 vụ, 3.959 đối tượng đánh bạc.
Bắt vận động đầu thú 435 đối tượng truy nã, phát hiện 2.161 vụ, bắt 3.408 đối tượng.
Thu giữ 56,8.
Kg heroin, 2.150,94 kg và 141.695 viên ma túy tổng hợp, 133,76 kg cần sa.
Phát hiện 74 vụ liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, 22 vụ mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng pháo trái phép, bắt 34 đối tượng, thu hơn 2.232,9 kg pháo nổ các loại.
Trong công tác xây dựng lực lượng và các mặt công tác khác.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức các hoạt động sinh hoạt chính trị, giáo dục truyền thống.
Trong tháng có 10.501 tập thể và cá nhân được các cấp khen thưởng, 44 lượt tập thể lập thành tích xuất sắc được lãnh đạo bộ khen thưởng đột xuất.
Nhiều cán bộ chiến sĩ dũng cảm cứu người, làm nhiều việc tốt, được dư luận nhân dân biểu dương khen ngợi.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương tinh thần nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất.
Nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương trong tháng 4 năm 2024.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương phát huy hơn nữa những kết quả tích cực đã đạt được.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Mệnh lệnh chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Đơn vị điều tra của Bộ đảm bảo tiến độ điều tra các vụ án do Ban Chỉ đạo Trung ương.
Phòng chống tham nhũng chỉ đạo các vụ án dư luận quan tâm.
Như vụ gian lận trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và cũng chuẩn bị tốt cho cái kỳ thi tốt nghiệp phổ thông năm nay.
Các cái địa phương rồi các cục sẽ đánh giá sát cái thực trạng tình hình phạm pháp hình sự.
Và nguyên nhân chỉ rõ những địa phương nào có tỷ lệ tội phạm hình sự không giảm.
Tăng cường đấu tranh chống tội phạm xâm hại tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm.
Đang có xu hướng ngày càng gia tăng, tập trung.
Tội phạm liên quan đến phụ nữ, trẻ em.
Những vấn đề mang thai hộ, buôn bán bào thai, dâm ô, hiếp dâm trẻ em.
Nó tạo thành lên một cái áp lực dư luận rất lớn.
Chúng ta về những vấn đề này.
Là đẩy nhanh tiến độ chuẩn bị triển khai.
Công an xã chính quy khi luật Công an nhân dân có hiệu lực.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cơ quan báo chí truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan thông tấn, báo chí trung ương và địa phương.
Tăng cường tuyên truyền về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chú trọng nâng cao chất lượng các chương trình, bài viết, phóng sự.
Về chống diễn biến hòa bình, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, phá hoại.
Chia rẽ xuyên tạc nội bộ của các thế lực thù địch phản động.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu lãnh đạo công an các cấp.
Cần nêu gương và chỉ đạo siết chặt kỷ luật công tác.
Chấn chỉnh tác phong và chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân.
Còn trong chiều nay tại tỉnh Bắc Ninh, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu.
Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã có buổi tiếp xúc cử tri.
Xã Cách Bi, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh trước kỳ họp thứ.
7 Quốc hội khóa 14. Dự buổi tiếp xúc cử tri có đồng chí.
Nguyễn Hữu Quất, Phó Bí thư Thường trực tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã báo cáo dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 7.
Quốc hội khóa 14 và những nội dung trả lời ý kiến cử tri.
Của các bộ ban ngành đến các đại biểu. Cử tri xã Cách Bi.
Đã nêu một số ý kiến kiến nghị về nhiều vấn đề liên quan.
Đến các lĩnh vực phát triển kinh tế, an sinh, phúc lợi xã hội.
Bảo vệ môi trường, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật, đồng thời đề nghị.
Cấp ủy, chính quyền các cấp tiếp tục làm tốt công tác phòng ngừa.
Ngăn chặn, triệt xóa hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Tại địa phương, điều tra xử lý kịp thời các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm hoạt động theo kiểu băng ổ nhóm. Kiên quyết.
Xử lý nghiêm khắc người nghiện ma túy và uống rượu bia điều khiển.
Các phương tiện giao thông. Tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm.
Cũng đã thông báo một số vấn đề cử tri quan tâm về công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự như công tác đấu tranh với tội phạm.
Liên quan đến tín dụng đen, tội phạm ma túy, vi phạm pháp luật.
Về môi trường, trật tự an toàn giao thông và tình hình.
Xâm hại trẻ em. Vi phạm xảy ra trong kỳ thi trung học.
Phổ thông quốc gia tại một số tỉnh. Đại tướng Tô Lâm.
Khẳng định thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tấn công mạnh các loại.
Tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật. Đại tướng Tô Lâm.
Bày tỏ mong muốn cử tri tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phát huy.
Cao độ tinh thần yêu nước, ý chí tự lực tự cường.
Sức mạnh đoàn kết dân tộc, ra sức thực hiện thắng lợi.
Các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, góp phần nâng cao.
Đời sống về mọi mặt của người dân.
Chiều nay, đoàn công tác tiểu ban văn kiện Đại hội 13.
Của Trung ương Đảng do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Nội chính Trung ương dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Điện Biên.
Tại buổi làm việc, Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên.
Đã báo cáo tình hình công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Năm 2019 với đoàn công tác.
Theo đó, Công an tỉnh Điện Biên đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo huy động cán bộ chiến sĩ tăng cường xuống cơ sở.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, kế hoạch công tác.
Liên tục tấn công chấn áp các loại tội phạm, vi phạm pháp luật.
Xóa các điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tích cực chuyển hóa địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao.
Và biểu dương những kết quả Công an tỉnh Điện Biên đạt được trong thời gian qua.
Ghi nhận những kinh nghiệm thực tiễn, khó khăn, kiến nghị của Công an tỉnh Điện Biên.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự để phục vụ công tác chuẩn bị văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Đồng thời nhấn mạnh thời gian tới, Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục tham mưu cho tỉnh ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo chỉ đạo cả hệ thống chính trị.
Cùng tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự, tập trung điều tra, làm rõ những vụ trọng án.
Đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy, làm tốt công tác dân vận.
Kiên quyết đấu tranh với các đối tượng hoạt động tuyên truyền tà đạo.
Xâm phạm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi làm việc với các cục nghiệp vụ, các đơn vị chức năng.
Để chỉ đạo tăng cường công tác tuyên truyền trong lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, công tác quản lý, giam giữ, thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Và lộ trình triển khai thực hiện chủ trương bố trí công an xã chính quy tại các địa phương.
Tại buổi làm việc, với tinh thần thẳng thắn, tập trung phân tích những khó khăn.
Vướng mắc cần tháo gỡ, đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ đã thảo luận.
Làm rõ nhiều nội dung liên quan đến công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân trên các lĩnh vực.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, công tác giam giữ, thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Và việc thực hiện chủ trương chính quy công an xã.
Trong đó, báo chí Công an Nhân dân với nhiệm vụ được giao cũng đã tích cực tuyên truyền.
Đấu tranh phản bác các quan điểm, luận điệu sai trái, cung cấp thông tin chính xác, kịp thời đến nhân dân.
Xung quanh những vấn đề dư luận quan tâm, đặc biệt là những kết quả công tác công an trong thời gian qua.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận những kết quả đã đạt được.
Trong công tác phối hợp, tuyên truyền giữa các đơn vị, đồng thời cũng nhấn mạnh.
Cần tập trung mạnh mẽ, nêu bật hơn nữa những nỗ lực, cố gắng, những hành động đẹp.
Những tấm gương của lực lượng công an nhân dân trên các lĩnh vực công tác.
Tăng cường phối hợp, trao đổi thông tin chặt chẽ hơn nữa giữa các đơn vị nghiệp vụ.
Với các cơ quan truyền thông, báo chí nói chung và báo chí lực lượng Công an Nhân dân nói riêng.
Trên tinh thần thẳng thắn cầu thị, thông tin kịp thời, nhanh nhạy và chính xác.
Công tác tuyên truyền vừa đảm bảo phạm vi rộng rãi nhưng cũng phải có chiều sâu.
Có trọng tâm, trọng điểm. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đặc biệt nhấn mạnh tới tính chủ động.
Và mức độ thường xuyên trong công tác phối hợp.
Tuyên truyền sinh động, đậm nét và thực sự phong phú dưới nhiều hình thức.
Góp phần quan trọng cổ vũ, động viên các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Bộ Quốc phòng, Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Đắk Nông chiều nay đã tổ chức họp báo.
Giới thiệu về hội thảo khoa học cấp quốc gia Đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Biểu tượng của ý chí thống nhất Tổ quốc.
Theo ban tổ chức họp báo, hội thảo được Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Giao Bộ Quốc phòng chủ trì, phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Đắk Nông.
Tổ chức nhân kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh.
ngày truyền thống bộ đội trường sơn mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi chín mười chín tháng năm năm hai nghìn mười chín
Năm 2019. Với 85 bài tham luận, hội thảo sẽ tập trung đi sâu nghiên cứu.
Tái hiện một cách phong phú, chân thực cuộc chiến đấu cam go quyết liệt trên tuyến lửa Trường Sơn.
Quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Sự phối hợp hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng bảo đảm vận tải.
Từ đó khẳng định ý chí chiến đấu kiên cường, bền bỉ vì mục tiêu độc lập tự do, thống nhất đất nước.
Làm nổi bật nghệ thuật quân sự độc đáo, linh hoạt của quân và dân ta.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu, bảo vệ tuyến giao thông huyết mạch này.
Đồng thời làm rõ thêm về mối quan hệ đoàn kết, liên minh chiến đấu giữa quân đội và nhân dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Sự ủng hộ tích cực, giúp đỡ chân thành của nhân dân tiến bộ, yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Theo dự kiến, hội thảo sẽ diễn ra ngày 14 tháng 5 tới đây tại tỉnh Đắk Nông.